Sau hơn một tuần xét xử, chiều ngày 14 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã tuyên án 12 bị can liên quan đến những sai phạm xảy ra tại Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ.
Đây là vụ án điển hình cho những hành vi tham ô, lợi dụng chức vụ quyền hạn, cố ý làm trái quy định nhà nước và thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý bảo vệ rừng tại địa phương.
Theo cáo trạng, trong giai đoạn từ năm 2010 đến năm 2015, tại Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ đã để xảy ra các sai phạm về quản lý đất đai, làm mất một phần diện tích đất rừng.
Gây thiệt hại đến lợi ích của nhà nước, sai phạm về quản lý thu chi tài chính, gây thiệt hại đến ngân sách nhà nước trên 480 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên án ông Nguyễn Đức, nguyên trưởng ban quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ, 84 tháng tù.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Đặng Văn Cường, nguyên kế toán trưởng Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ, mức án 39 tháng tù giam.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước và tham ô tài sản.
Sáu bị cáo bị nhận mức án từ 6 tháng đến 18 tháng tù và 4 bị cáo khác bị tuyên phạt từ 6 tháng đến 9 tháng tù cải tạo không giam giữ.
Hội đồng xét xử cũng buộc các bị cáo bồi thường tổng cộng trên 1,5 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.